Những ngày qua, thông tin các trường đại học tăng học phí sau khi tự chủ.
Khiến cho nhiều học sinh, sinh viên, phụ huynh lo lắng.
Đặc biệt với những gia đình ở nông thôn không có điều kiện kinh tế.
Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết với mức vay tín dụng hiện tại là 800.000 đồng một tháng.
Sẽ không còn hợp lý khi các trường đại học sẽ tăng học phí theo lộ trình thực hiện tự chủ.
Vì thế, Bộ Giáo dục và Bộ Tài chính đề xuất nâng hạn mức tín dụng đối với học sinh sinh viên.
Đồng ý với đề xuất này, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định.
Về việc điều chỉnh mức cho vay đối với học sinh sinh viên.
Theo đó, mức cho vay tối đa mới là 2,5 triệu đồng một tháng một người.
Riêng với sinh viên sư phạm, ngoài việc được miễn học phí.
Sẽ được hỗ trợ thêm 3,63 triệu đồng một tháng để chi trả chi phí sinh hoạt.
Trong thời gian học tập tại trường.
Quy định này sẽ sớm được ban hành trong thời gian tới.